Xin kính chào quý vị khán giả đến với chuyên mục Đô thị thông minh.
Chuyên mục được phát sóng vào 9 giờ 30 thứ bảy hàng tuần trên kênh truyền hình Nhân dân.
Công ty cổ phần công viên Sài Gòn Silicon SSC hân hạnh là nhà tài trợ đồng hành cùng chuyên mục này.
Thưa quý vị, phần mềm y tế thông minh mang tính ứng dụng cao sẽ giúp các cơ sở y tế lựa chọn được phần mềm phù hợp để triển khai.
Đây chính là cơ sở để hướng tới việc kết nối, liên thông thông tin y tế trên toàn ngành y tế nói chung.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều cơ sở y tế đã và đang áp dụng công nghệ thông tin trong công tác khám chữa bệnh.
Hướng tới thực hiện y tế thông minh theo định hướng phát triển của ngành y tế.
Với ba trụ cột chính: phòng bệnh thông minh, khám chữa bệnh thông minh và quản trị y tế thông minh.
Đây sẽ là nội dung chúng tôi đề cập trong chuyên mục tuần này. Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Y tế thông minh tức là lấy người bệnh làm trung tâm, mở rộng khám chữa bệnh từ xa.
Bệnh án điện tử thông minh, hồ sơ bệnh án điện tử kết nối liên thông dễ dàng cho nhân viên y tế tra cứu.
Cải tiến quy trình phát đồ, kê đơn, nhắc người bệnh tái khám và tiêm chủng, giảm thiểu tai biến y khoa.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định rõ mục tiêu của xây dựng thành phố thông minh nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế.
Nâng cao chất lượng môi trường sống và chất lượng phục vụ người dân.
Đặc biệt là tăng cường hơn nữa vai trò giám sát của người dân đối với các hoạt động của chính quyền thành phố.
Vì vậy, thời gian qua, ngành y tế thành phố đã có nhiều nỗ lực trong cải tiến liên tục chất lượng phục vụ.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Hiện nhiều giải pháp được các cơ sở y tế vận dụng như cải thiện cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đầu tư trang thiết bị hiện đại và đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong mọi hoạt động.
Bệnh viện quận Thủ Đức là một ví dụ.
Bệnh viện Quận Thủ Đức đã triển khai từ năm 2016 và đã trải qua cũng 3 năm để hoàn thiện và nâng cấp cái hệ thống hồ sơ bệnh án điện tử tại bệnh viện.
Khi mà bệnh viện triển khai thì bệnh viện cảm thấy là cái vấn đề này đem lại rất là nhiều các cái lợi ích.
Không những cho người bệnh, cho người dân mà còn cho nhân viên y tế và đặc biệt là phục vụ cho công tác quản lý bệnh viện.
Tại bệnh viện này đã ứng dụng công nghệ thông tin trong khám chữa bệnh.
Từ năm 2008, lúc đầu sử dụng phần mềm quản lý bệnh viện do công ty phần mềm cung cấp.
Đến năm 2015, bệnh viện bắt đầu triển khai bệnh án điện tử.
Khi được sự đồng ý của Bộ Y tế, Sở Y tế thành phố và được sự thống nhất của cơ quan bảo hiểm y tế.
Lúc đầu bệnh viện triển khai thí điểm một khoa, khi thành công thì nhân rộng sang các khoa khác.
và hiện nay đã triển khai toàn bệnh viện.
Ví dụ như là mình làm bệnh án giấy thì sau khi khám bệnh xong, bác sĩ phải thao tác ở trên hồ sơ bệnh án giấy.
Tốn rất là nhiều thời gian, rồi là chưa kể thời gian đi tìm hồ sơ rồi ghi chép, mất rất là nhiều thời gian.
Hiện tại thì với cái hệ thống điện tử thì đơn giản hơn.
Mình bác sĩ có thể thao tác ngay trực tiếp tại giường bệnh luôn cũng được.
Thông qua một số những cái thiết bị thông minh như tab hoặc là điện thoại thông minh đều có thể thao tác ngay tại giường luôn được.
Ứng dụng công nghệ số trong quản lý hồ sơ bệnh án điện tử và phát triển hạ tầng công nghệ thông tin trong cơ sở y tế.
Tức là xây dựng kho dữ liệu thống nhất về ngôn ngữ số của ngành y tế.
Tránh xảy ra việc không thể liên thông dữ liệu được giữa các cơ sở y tế với nhau.
Sẽ rất lãng phí công sức và kinh phí đầu tư phát triển ứng dụng công nghệ thông tin của từng cơ sở y tế.
Tuy nhiên, phát triển hạ tầng công nghệ thông tin của từng cơ sở y tế đang còn là một trở ngại lớn của không ít cơ sở y tế.
Khi muốn đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Để phần mềm ứng dụng phát huy hiệu quả mong muốn.
Một nguyên tắc cần được tuân thủ ngay từ khi bắt đầu.
Và trong suốt quá trình xây dựng phần mềm ứng dụng cho các cơ sở y tế.
Đó là phải có sự phối hợp ba nhà.
Chuyên gia công nghệ thông tin, nhà quản lý, người sử dụng.
Khi mà y tế áp dụng công nghệ thông tin thì là số liệu lưu rồi nó sẽ được tốt.
Chứ không như lúc trước mà mất hồ sơ này kia kia nọ rồi tìm hồ sơ đồ rất là lâu.
Rồi thuận tiện, đỡ mất thời giờ, vân vân, vừa bác sĩ mà vừa bệnh nhân nữa.
Thì rất là tốt.
Tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm từ năm 2000.
Đã triển khai bệnh án điện tử, hệ thống PACS, hóa đơn điện tử toàn viện, kiosk điện tử.
Nhằm hiện đại hóa lưu trữ thông tin cũng như gia tăng các tiện ích cho người bệnh, nhân viên y tế.
Thông qua các tiện ích của bệnh án điện tử, việc điều trị cho người bệnh luôn được công khai, minh bạch, rõ ràng.
Tránh những sai sót đáng tiếc xảy ra.
Trong tương lai, bệnh viện tiếp tục phát triển bệnh án điện tử trong quản lý thuốc, chỉ định cận lâm sàng, quản lý vật tư y tế.
Để giảm tải cái thời gian đăng ký khám bệnh tại bệnh viện.
Thay vì bệnh nhân có thể đi khám bệnh rất sớm từ 2-3 giờ sáng.
Thì bệnh nhân có thể đăng ký trên cái website của bệnh viện.
Hoặc bệnh nhân có thể là đăng ký khám bệnh trên cái app được cài đặt.

Khi đăng ký xong thì cái hệ thống tự động gửi những thông tin cho bệnh nhân.
Bao gồm những thông tin bác sĩ chuyên khoa khám bệnh.
Cũng như hẹn lịch thời gian khám bệnh.
Khi bệnh nhân tới bệnh viện chỉ cần lên phòng khám gặp bác sĩ và khám bệnh.
Như vậy thì bệnh nhân có thể giảm được rất nhiều thời gian chờ đợi.
Tuy nhiên, để cùng các sở ban ngành của thành phố xây dựng thành phố thông minh.
Đòi hỏi ngành y tế thành phố phải có những giải pháp đồng bộ.
Mang tính định hướng để tất cả các cơ sở y tế xây dựng y tế thông minh.
Trước hết xuất phát từ mục tiêu nâng cao chất lượng.
Lấy người bệnh làm trung tâm cho mọi hoạt động của các cơ sở khám chữa bệnh.
Cụ thể hóa y tế thông minh.
Theo đó, người dân dễ dàng tiếp cận và trao đổi với các cơ sở khám chữa bệnh từ xa.
Dễ dàng chọn lựa chuyên khoa cần thiết.
Chọn bệnh viện, chọn giờ khám thuận lợi.
Mà không phải đến bệnh viện ngồi chờ để đến lượt khám.
Không phải làm lại những xét nghiệm vừa mới được bệnh viện trước đó đã làm.
Và có thể truy cập dễ dàng thông tin về tình hình sức khỏe của mình.
Đối với nhân viên y tế được cập nhật thông tin khoa học.
Dễ dàng tra cứu hồ sơ bệnh án trước đây của cùng một bệnh nhân.
Trong hoạt động điều trị và nghiên cứu khoa học.
Dễ dàng trao đổi thông tin lâm sàng, cận lâm sàng trong cùng một bệnh viện.
Và giữa các bệnh viện với nhau.
Hội chẩn từ xa thay vì phải chuyển viện.
Được đào tạo liên tục từ xa.
Xây dựng thành phố thông minh.
Thì y tế là một trong những lĩnh vực không thể thiếu của cái hoạt động này.
Thì với mục đích xây dựng y tế thông minh, bệnh viện thông minh.
Thì khi đó giữa các bệnh viện sẽ có sự liên thông dữ liệu.
Khi bệnh nhân mà họ đến khám bệnh chữa bệnh ở một bệnh viện này.
Và họ đến ở bệnh viện tiếp theo.
Họ vẫn có thể họ theo dõi, họ biết được cái quá trình khám bệnh.
Ở những bệnh viện trước đó.
Thì ở đây khi mà bệnh nhân trong một cái môi trường mà y tế thông minh như vậy.
Thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian.
Cũng như là cái chi phí bệnh nhân không cần phải làm đi làm lại các cái kết quả xét nghiệm.
Và bác sĩ có thể theo dõi được xuyên suốt quá trình mà bệnh nhân khám giữa các bệnh viện với nhau.
Đối với các nhà quản lý bệnh viện.
Giám sát được thời gian thực việc tuân thủ các quy trình kỹ thuật.
Tuân thủ phác đồ, tuân thủ quy chế kê đơn.
Bên cạnh đó, các chuyên viên, lãnh đạo Sở Y tế.
Tiếp cận được dữ liệu chính xác và kịp thời của ngành y tế.
Để ra những dự báo có cơ sở thực tiễn.
Và chủ động có can thiệp hiệu quả.
Như dự báo dịch bệnh và chủ động can thiệp.
Hệ thống điều phối hoạt động cấp cứu ngoại viện của mạng lưới cấp cứu 115 của thành phố.
Điều phối tình trạng quá tải tại các bệnh viện.
Kiểm tra giám sát hành nghề y tế tư nhân.
Công nghệ thông tin nó giúp chúng ta là cải cách hành chính.
Giúp chúng ta đơn giản hóa các thủ tục.
Người dân dễ dàng tiếp cận với bác sĩ.
Tiếp cận với thầy thuốc nó dễ hơn.
Ở đây thì ứng dụng công nghệ trong y tế.
Nó có rất là nhiều ngành nghề, nhiều lĩnh vực khác nhau.
Nay thì cũng có rất nhiều các cái phần mềm.
Chúng tôi cũng hướng tới xây dựng các phần mềm cảnh báo dịch.
Để cho người dân dễ dàng tiếp cận với các dịch vụ y tế được rất là tốt.
Và cái chất lượng nó cũng được cao.
Và các cái sai sót đi khoan nó cũng được giảm thiểu tối thiểu.
Theo các chuyên gia, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành y tế.
Góp phần hiện đại hóa các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Giúp người dân dễ dàng tiếp cận, sử dụng các dịch vụ y tế có hiệu quả cao.
Đồng thời giúp tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Theo hướng khoa học, chính xác, kịp thời.
Góp phần hoàn thiện chính phủ điện tử.
Mặc dù mang lại lợi ích lớn.
Nhưng hiện nay đa số các bệnh viện trên toàn quốc.
Vẫn chưa sử dụng công nghệ thông tin một cách rộng rãi và đồng bộ.
Do những rào cản từ hạ tầng, thiết bị đến con người.
Trong xu thế phát triển cái hệ thống công nghệ thông tin của viện.
Chúng tôi trước hết là phát triển cái hệ thống công nghệ thông tin.
Đi theo hướng của Bộ Y tế.
Hiện nay thì.
Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế.
Cũng đã đưa ra các tiêu chí 54.
Còn như thông tư về bệnh án điện tử.
Thì trước hết chúng tôi phải xây dựng hệ thống công nghệ thông tin.
Đáp ứng tất cả những cái thông tư tiêu chí đó.
Mặt khác, chúng tôi cũng phát triển những dịch vụ.
Liên quan đến IoT, liên quan đến AI.
AI, ứng dụng những cái trí tạo nhà thông minh.
Vào trong việc mà chẩn đoán người bệnh.
định hướng đến năm hai nghìn hai mươi
hãy ứng dụng những kỹ tạo thông minh
Ngành y tế Việt Nam sẽ xây dựng hoàn thiện môi trường pháp lý.
Để thúc đẩy nghiên cứu, áp dụng và phát triển y tế thông minh.
Trên phạm vi cả nước.
Hạ tầng y tế thông minh, hệ thống quản trị y tế thông minh.
Và chăm sóc sức khỏe thông minh.
Xây dựng và từng bước hình thành hệ thống khám chữa bệnh thông minh.
tiếp theo đây chuyên mục đô thị thông minh sẽ được phát triển
Giới thiệu cùng quý vị một số giải pháp ứng dụng công nghệ mới.
Công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tình trạng quá tải chen lấn ở các bệnh viện từ lâu.
Đã trở thành nỗi trăn trở của ngành y tế nói riêng.
Và của toàn xã hội nói chung.
Rất nhiều giải pháp dài hạn được đưa ra.
Như xây dựng thêm bệnh viện, mở rộng mạng lưới bệnh viện vệ tinh.
Điều bác sĩ tuyến trên về tuyến dưới làm việc.
Tuy nhiên, phần lớn các giải pháp trên.
Đòi hỏi nguồn vốn ngân sách khá cao.
và mất nhiều thời gian để thực hiện.
Hệ thống xếp hạng bệnh viện thông minh của nhóm tác giả.
Thuộc công ty Lucky Telecom JSC xây dựng.
Nhằm cung cấp khả năng tương tác thời gian thực hoàn toàn tự động.
Với một số đặc điểm sau.
Bệnh nhân đăng ký khám bệnh từ xa và được cấp số thứ tự qua tin nhắn.
Bệnh nhân tra cứu số thứ tự đang được phục vụ tại bệnh viện qua tin nhắn.
Để biết thời gian thích hợp nên đến bệnh viện.
Tránh phải chờ đợi tại chỗ.
Hệ thống tự động nhắc khi gần đến lượt khám.
Số thứ tự của bệnh nhân, vẫn có bảo đảm quyền ưu tiên.
Cho một số bệnh nhân đặc biệt.
Vẫn tiếp tục hỗ trợ cấp số thứ tự tại chỗ.
Để tương thích với cách xếp hàng lấy số trực tiếp.
Giải pháp hoàn toàn không ảnh hưởng tác động đến hệ thống quản lý.
Mạng máy tính, dữ liệu của bệnh viện.
Cũng như cách thức khám bệnh hiện tại.
Thời gian chờ của bệnh nhân tại bệnh viện để được khám hầu như không còn nữa.
Trong khi phí nhắn tin rất nhỏ.
Nên tính xã hội phổ cập cho hầu hết tất cả bệnh nhân.
Theo thông tư 46/2018 của Bộ Y tế.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Hồ sơ bệnh án điện tử sẽ được triển khai.
Ở tất cả các cơ sở y tế trực thuộc Bộ Y tế.
Theo đó, mỗi người bệnh chỉ có một mã số quản lý.
Lưu trữ hồ sơ bệnh án điện tử.
Tại một cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Hồ sơ này phải ghi nhận toàn bộ nội dung thông tin.

Hồ sơ bệnh án giấy.
Phải có chữ ký số của người chịu trách nhiệm nội dung thông tin.
Được nhập vào hồ sơ bệnh án điện tử.
Hồ sơ bệnh án điện tử phải tuân thủ việc bảo vệ thông tin cá nhân.
Thời gian cập nhật hồ sơ bệnh án điện tử tối đa 12 giờ.
Kể từ khi có y lệnh khám, chữa bệnh.
Lộ trình thực hiện chia thành hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2019 đến năm 2020.
Các cơ sở khám chữa bệnh hạng 1 trở lên.
Chủ động nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin tại cơ sở.
Để triển khai hồ sơ bệnh án điện tử.
Giai đoạn 2 từ năm 2024 đến năm 2025.
Tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Phải triển khai hồ sơ bệnh án điện tử.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Ngành y tế đang xây dựng đề án phát triển y tế thông minh.
Với ba trụ cột chính là phòng bệnh thông minh.
Khám chữa bệnh thông minh và quản trị y tế thông minh.
Và được biết từ năm 2019 này thì.
Ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ thay toàn bộ giấy mời họp.
Và giấy thông báo bằng tin nhắn qua ứng dụng.
Của trên điện thoại.
Và đây là một trong những nội dung của công tác cải cách hành chính.
Và xây dựng đô thị thông minh.
Mà ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai.
Thực tế thì cho thấy.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực y tế.
Đã giúp các cơ sở y tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tối ưu hóa hoạt động.
Và nâng cao hiệu quả khám chữa bệnh cho người dân.
Đây cũng là tiền đề.
Để Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng y tế thông minh, đáp ứng nhu cầu phát.
Triển trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0. Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh.
Chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết.
Những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh.
Bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình.
Là chủ thể sáng tạo.
Đồng thời, người dân sẽ giám sát thực hiện.
Xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi.
Rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị.
Về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực tế.
Từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư email.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này.
Trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này.
Vào 9 giờ 30 phút thứ Bảy tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.